Tri cục Thủy sản, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam cho biết.
Ubnd tỉnh vừa ban hành quyết định công bố hạn ngạch giấy phép khai thác thủy sản trên biển tại vùng bờ tỉnh Quảng Nam.
Theo quyết định được công bố, sẽ có tổng cộng hơn 1.330 tàu đánh bắt hải sản và tàu hậu cần nghề cá được cấp giấy phép đợt này.
Trong đó có 195 tàu hành nghề câu, hơn 900 tàu lưới dê, 210 tàu hành nghề khác và 31 tàu dịch vụ hậu cần nghề cá.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cấp văn bản chấp thuận đóng mới.
Cải hoán, thuê mua tàu cá trên cơ sở căn cứ hạn ngạch giấy phép khai thác thủy sản trên biển tại vùng bờ nêu trên.
Được chủ động điều khiển tăng giảm hạn ngạch giấy phép khai thác của các nghề tại vùng bờ, nhưng không làm tăng tổng số hạn ngạch đã được giao.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam giao Chi cục Thủy sản căn cứ vào văn bản chấp thuận đóng mới, cải hoán.
Thuê mua tàu cá và hạn ngạch giấy phép khai thác thủy sản thực hiện đăng ký tàu cá, cấp giấy chứng nhận đăng ký tàu cá và cấp mới.